Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông báo mới về điều hành giá bán lẻ xăng dầu.
Bắt đầu áp dụng từ 19 h chiều nay ngày 5 tháng 12.
Theo đó thì giá các mặt hàng xăng dầu đều có mức tăng nhẹ so với mức giá cũ.
Theo quyết định của Liên Bộ Công Thương Tài chính, sau khi trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn.
Giá các loại xăng dầu có mức điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 tăng 304 đồng, giá bán không cao hơn 16.675 đồng một lít.
Xăng E5 tăng 301 đồng, giá bán không cao hơn 16.522 đồng.
Dầu diesel 0,05 S tăng 163 đồng, giá bán không cao hơn 12.672 đồng.
Dầu hỏa tăng 224 đồng, giá bán không cao hơn 11.209 đồng.
Dầu mazut 180 CST 3,5 S tăng 275 đồng một kg, giá bán không cao hơn 9.962 đồng một kg.
Mức giá mới được áp dụng kể từ 19.
giờ ngày hôm nay, mùng 5 tháng 12.